Thành phố Hồ Chí Minh hồi phục nhanh nhưng đừng chủ quan. Ba người cùng một gia đình từ Thành phố Hồ Chí Minh về Hải Phòng nhiễm.
Covid-19. Học sinh 18 huyện thị xã của Hà Nội đi học trực tiếp từ ngày 8 tháng 11.
Tỉnh đầu tiên ở miền Tây nâng cấp độ dịch từ 2 lên 4.
Tài liệu hướng dẫn chữa COVID-19 phản khoa học, đọc số là khỏi bệnh.
Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin toàn cảnh COVID-19.
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
Cập nhật tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Vừa rồi là thông tin chính sẽ có trong chương trình.
Còn ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, ngày 1 tháng 11, đúng một tháng kể từ ngày Thành phố Hồ Chí Minh.
Chính thức mở cửa để sống chung và thích ứng an toàn với COVID-19.
Không như những lo ngại ban đầu hay dự báo tiêu cực hồi cuối tháng 9.
Một tháng trôi qua đã đủ để thấy rõ.
Thành phố Hồ Chí Minh đang hồi phục vững vàng sau cơn bão bệnh.
Thưa quý vị, mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản.
Gửi Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Y tế Hà Nội, Ủy ban nhân dân các quận huyện và thị xã.
Về việc cho học sinh trở lại trường học.
sau thời gian tạm dừng đến trường để phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội thống nhất về chủ trương.
Theo đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Về việc cho học sinh trở lại trường học.
Sau thời gian tạm dừng đến trường để phòng chống dịch covid mười chín.
Thời gian áp dụng từ ngày 8 tháng 11.
Việc học trực tiếp sẽ ưu tiên cho các khối đầu cấp, cuối cấp.
Và các lớp thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới.
Thay sách giáo khoa, thi chuyển cấp, thi tốt nghiệp.
Cụ thể cấp tiểu học khối lớp 5, cấp trung học cơ sở khối lớp 6 và lớp 9.
Cấp trung học phổ thông khối lớp 10 và 12.
Các khối lớp còn lại học trực tuyến, cấp học mầm non nghỉ học tại nhà.
Việc học trực tuyến áp dụng vào các trường tại các đơn vị xã, phường, thị trấn.
Của 18 huyện và thị xã có mức độ dịch cấp 1, cấp 2 trong 14 ngày.
Tính đến thời điểm ngày 8 tháng 11, không có ca mắc trong cộng đồng.
Như vậy sẽ chỉ có học sinh lớp 5, lớp 6, lớp 9, lớp 10.
Và lớp 12 khu vực ngoại thành có thể trở lại trường học trực tiếp từ ngày 8 tháng 11.
Với học sinh ở các quận nội thành vẫn chưa có phương án đi học trực tiếp cụ thể.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng yêu cầu các trường tổ chức học trực tiếp.
Phải đạt yêu cầu an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín.
Theo các tiêu chí tại hướng dẫn liên ngành của Giáo dục Đào tạo và Sở Y tế.
Khi đi học, các trường phải có phương án bảo đảm giãn cách, giảm sĩ số học sinh.
Trên một buổi dạy, giáo viên chưa đủ tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Chỉ dạy trực tuyến, không được đến lớp dạy trực tiếp.
Các địa phương, trường học cần thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch.
Cho học sinh trước, trong và sau khi đến trường theo đúng hướng dẫn của liên ngành.
Học sinh hạn chế tiếp xúc với người ngoài gia đình.
Có bản cam kết của phụ huynh học sinh, một cung đường, hai điểm đến.
Phụ huynh học sinh bảo đảm tiêm vaccine ít nhất một mũi.
Ghi nhận những ngày qua, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lâm Đồng cho biết.
Lượng phương tiện đưa người từ tỉnh khác về Đà Lạt và các địa phương khác trong tỉnh Lâm Đồng.
Có nhiều khởi sắc.
Cụ thể khách lưu trú từ 30 tháng 10 đến mùng 1 tháng 11 trên địa bàn tỉnh là 1.759 lượt.
Trong đó có 10 khách quốc tế.
Số ngày lưu trú bình quân gần 2 ngày một người.
Lượng khách bắt đầu tăng cho thấy tín hiệu du lịch địa phương.
Nhất là tại thành phố Đà Lạt có dấu hiệu hồi phục.
Khách du lịch đến Đà Lạt nhộn nhịp trở lại.
Trong khi đó tại khu vực đèo Chuối những ngày cuối tuần vừa qua.
Ghi nhận trung bình trên 2.100 lượt phương tiện vào địa bàn Lâm Đồng.
Qua chốt đèo Chuối, huyện Đa Hoai.
Lượng người và phương tiện chủ yếu đến từ các tỉnh phía Nam như thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu.
Cụ thể, trong ngày 29 tháng 10 có hơn 2.400 phương tiện xe cá nhân.
Với hơn 3.400 người, tăng gấp 1,5 lần so với những ngày trước.
Ngày 30 tháng 10 và 31 tháng 10, lượng xe du lịch chủ yếu loại dưới 16 chỗ ngồi.
Cũng duy trì mức trên 2.000 lượt đi vào địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Theo đại diện một đơn vị vận tải hành khách chuyên chạy tuyến Đà Lạt đi các địa phương khác.
Từ ngày 2 tháng 11, đơn vị này sẽ mở thí điểm trở lại với tần suất 2 chuyến trên một ngày.
Nhà xe này cũng thông tin đến hành khách khi đặt chỗ cần nêu rõ địa chỉ cụ thể nơi đến.
Để nhà xe lưu lại nộp cơ quan chức năng.
Hành khách phải khai báo y tế trước khi lên xe.
Khi xuống xe tại Lâm Đồng cần chủ động di chuyển đến cơ quan y tế địa phương để khai báo.
Trước đó ngày 15 tháng 10, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng chấp thuận mở lại hoạt động.
Đối với các cơ sở kinh doanh lưu trú, điểm du lịch, lữ hành và vận chuyển du lịch.
Khách du lịch đến Lâm Đồng nếu chưa tiêm đủ liều vaccine thì phải thực hiện cách ly hoặc tự theo dõi sức khỏe.
Du khách đến từ khu vực cấp 3 và cấp 4.
Đối với khách du lịch đi theo tour, quy định mỗi đoàn không được quá 25 người.
Các trường hợp khác đăng ký qua Sở Văn hóa Thông tin và Du lịch Lâm Đồng để được giải quyết.
Theo ghi nhận của phóng viên, hàng loạt quán ăn, quán nhậu ở thành phố Hồ Chí Minh vì bán bia rượu tại chỗ cho thực khách.
Đã bị phạt hành chính. Hiện ở thành phố Hồ Chí Minh chỉ có thành phố Thủ Đức và quận 7 được bán bia cho khách.
Tại quận Gò Vấp, Ủy ban nhân dân phường 1 cho biết vừa lập biên bản vi phạm hành chính lần thứ
Đối với quán nhậu Tá Lả Quán trên đường Phạm Văn Đồng vì bán bia cho khách.
Quán này đêm ngày 29 tháng 10 đã bị phạt và đêm 30 tháng 10 lại vi phạm.
Tương tự tại Lộ Thiên Quán trên đường Lê Quang Định, Gò Vấp.
San sát, không đảm bảo quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời ghi nhận nhiều bàn khách đang sử dụng rượu bia.
Nên tổ công tác đã mời đại diện cơ sở làm việc.
Tại quận 3, công an đã kiểm tra nhắc nhở 29 chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Không chấp hành nghiêm quy định về giãn cách.
Đơn vị đã lập biên bản hai chủ cơ sở kinh doanh để khách sử dụng đồ uống có cồn.
Tại quận 1, công an quận tiến hành kiểm tra hành chính đối với 3 cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn nhà hàng LEO, công ty cổ phần đầu tư và giải trí Castle.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn The Han, phường Nguyễn Thái Bình.
Cả ba đều vi phạm bán bia cho khách.
Ngoài ra, công an còn phát hiện tại cơ sở trên có nhiều bình kim loại chứa khí N2O.
Và đang kinh doanh shisha, bóng cười.
Công an quận 1 sau đó đã lập biên bản niêm phong thu giữ tang vật.
Và xử lý sai phạm của các cơ sở theo quy định pháp luật.
Tin từ Công an Cà Mau cho biết.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin COVID-19 của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.